Trên thế giới, năng lượng tái tạo có ba dạng chính là năng lượng gió, năng lượng mặt trời và năng lượng sinh khối.
Việt Nam là quốc gia nhiệt đới gió mùa, có bờ biển dài trên 3.260 km, gió biển quanh năm.
Chính vì vậy, Việt Nam có thể tận dụng thế mạnh này để phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Nhu cầu sử dụng năng lượng của chúng ta tăng trưởng rất là nhanh.
Và vì vậy cho nên là chúng ta cần phải có một cái cơ cấu các nguồn năng lượng một cách hợp lý.
Nó được kết hợp giữa thủy điện, nhiệt điện than, nhiệt điện dầu, nhiệt điện khí.
Và các dạng năng lượng tái tạo.
Trong thời gian tới thì chủ trương của chính phủ chúng ta là phải đẩy nhanh.
Khai thác một cách hiệu quả các nguồn năng lượng sơ cấp mà chúng ta có.
Mà đặc biệt là cái tiềm năng về năng lượng tái tạo.
Mà cụ thể đây là điện gió và điện mặt trời.
Có thể thấy, xu thế của phát triển năng lượng tái tạo trên toàn cầu.
Đang chuyển dần sang phát triển các công nghệ năng lượng mặt trời.
Việt Nam được đánh giá là có nguồn tài nguyên năng lượng mặt trời vào loại dồi dào trên thế giới.
Nguồn năng lượng sạch và tiềm năng lớn này hoàn toàn có thể tham gia đóng góp vào cân bằng năng lượng quốc gia.
Đặc biệt, với những chính sách ưu đãi và sự quan tâm của các cấp, các ngành.
Các dự án điện mặt trời cũng sẽ thu hút hơn nữa sự quan tâm của các nhà đầu tư.
Góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, cùng với việc khó khăn về thu xếp vốn.
Thì nguồn nhân lực cho lĩnh vực này cũng là một thách thức lớn.
Bởi hiện nay, nước ta vẫn còn hạn chế trong đào tạo chuyên ngành năng lượng tái tạo.
Nên đây là lực lượng rất khó tìm kiếm ở Việt Nam.
Và hầu hết lực lượng về phát triển năng lượng tái tạo đều được đào tạo từ nước ngoài về.
Và lượng này rất ít.
Với nguồn lực như vậy, rất khó khăn cho sự phát triển.
Không có người nghiên cứu, không có người sản xuất, không có người bảo trì sửa chữa.
Thế thì tại sao chúng ta cứ đưa vào sách giáo khoa?
Tại sao chúng ta không mở cái trường dạy nghề?
Không có đến một cái bộ môn gọi là pin mặt trời.
Hoặc là cả bộ môn là điện mặt trời.
Bởi vì pin mặt trời chưa đủ.
Nó cần phải có cả các dụng cụ để trở thành điện mặt trời.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ nó là công nghiệp năng lượng tái tạo.
Có nghĩa là một ngành, ngành lớn.
Không chỉ là anh vận hành.
Vận hành xây nhà máy điện mặt trời chẳng hạn.
Điện gió anh vận hành.
Đấy chỉ là một khâu thôi.
Khâu xây dựng, khâu vận hành.
Nhưng còn nhiều cái khâu trước nữa.
Khâu chế tạo thiết bị.
Khâu tiếp nhận công nghệ.
Khâu phát triển sản phẩm.
Cái khâu đấy hiện nay là thường.
Là đa phần là tỷ lệ nội địa hóa mình rất thấp.
Ngay ở khâu vận hành.
Tại vì cái nhân lực năng lượng tái tạo hiện nay mới đào tạo.
Nếu mà chuyên sâu nó chưa có.
Chính vì thế thì các cái nhà máy vận hành điện gió mặt trời hiện nay.
Thì theo tôi tìm hiểu.
Thì đa phần là họ tuyển các kỹ sư điện.
Cơ khí tự động hóa.
Sau đó họ đào tạo một cái khóa ngắn hạn.
Trong việc phát triển năng lượng tái tạo.
Lực lượng lao động.
Đặc biệt là lao động trực tiếp.
Có chuyên môn kỹ thuật.
Luôn đóng vai trò quan trọng.
Rõ ràng, chúng ta có thể thấy rằng.
Cơ hội việc làm dành cho sinh viên học lĩnh vực này.
Vẫn đang còn hết sức rộng mở.
Và khả năng của chúng ta cũng được nhiều đơn vị đầu tư ghi nhận.
Thực tế thì chính những quốc gia EU.
Để thực hiện những dự án năng lượng.
Chúng tôi cũng cần thực hiện các khóa huấn luyện vài tuần.
Cho đến vài tháng.
Nhưng mà với Việt Nam.
Thì chúng tôi rất bất ngờ.
Với trình độ của Việt Nam.
Chúng tôi chỉ mất vài tuần.
Để thực hiện các chương trình huấn luyện và đào tạo.
Sự hiểu biết và tiếp thu của các chuyên gia Việt Nam.
Có chút, thậm chí còn nhanh hơn các chuyên gia nước ngoài.
Trường Đại học Điện lực được biết đến.
Là một trong những đơn vị đầu ngành.
Đào tạo ra các chuyên gia, cán bộ, công nhân viên.
Cho lĩnh vực năng lượng.
Ngay từ khi năng lượng tái tạo phát triển tại Việt Nam.
Nhà trường đã nghiên cứu về việc đào tạo.
Nguồn nhân lực cho lĩnh vực này.
Chuyên ngành năng lượng.
Tái tạo được mở năm 2000.
từ năm học hai nghìn mười năm
Năm 2015, khoa công nghệ năng lượng của trường.
Bắt đầu tuyển sinh hệ đại học chuyên ngành năng lượng tái tạo.
Đây là buổi học của gần 40 sinh viên.
Năm cuối của ngành khoa học công nghệ năng lượng.
Trường Đại học Điện lực.
Cùng với việc trau dồi các kiến thức về lý thuyết.
Những buổi học về nguyên lý vận hành.
Các điểm mô phỏng về lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Đều được nhà trường thực hiện đầy đủ.
Với sự thiếu về nhân lực.
Cũng như tiềm năng phát triển của lĩnh vực này.
Hầu như các bạn sinh viên của trường.
Ngay tại năm ba đã là cộng tác viên.
Tại các công ty về năng lượng tái tạo. Em hy vọng rằng khi em tốt nghiệp trường Đại học Điện lực và.
Bước ra ngoài thì nhân lực của ngành năng lượng tái tạo này đã thực sự là phát triển và đấy cũng là một cái nơi để mình có thể tìm kiếm rất là nhiều cơ hội việc làm trong cái lĩnh vực năng lượng tái tạo này. Sau 3 năm học tập tại trường Đại học Điện lực thì bọn em đã được học tập đầy đủ rất là nhiều kiến thức về lý thuyết. Bên cạnh đấy thì bọn em cũng đã được kết hợp.
Thực hành và đi thực tập.
Hiện nay thì em đang làm việc tại bộ phận.
Kinh doanh của công ty năng lượng mặt trời Bách Khoa.
Công việc của bên em thì là.
Đi tiếp xúc và tìm hiểu.
Về thị trường năng lượng tái tạo.
Bên cạnh đấy cũng là giới thiệu và.
Cung cấp những sản phẩm về năng lượng tái tạo.
Cho khách hàng.
Công việc của em là sẽ là bốc vật tư.
Gia công vật tư và đi.
Lắp đặt các tấm pin mặt trời đấy.
Lúc đầu bọn em làm thì bọn em cũng vì.
Cũng mới lạ.
Nên còn bỡ ngỡ.
Một vài thời gian sau.
Thì bọn em cũng bắt đầu làm quen dần.
Khoa Công nghệ Năng lượng.
Đã đào tạo và nghiên cứu.
Về công nghệ, kỹ thuật sản xuất năng lượng.
Tại các nguồn phát, nhiệt điện.
Năng lượng tái tạo, công nghệ.
Kỹ thuật tiêu thụ năng lượng tại nhu cầu phụ tải.
Điện lạnh, năng lượng tái tạo.
Các nguồn năng lượng truyền thống.
Nhà máy nhiệt điện với nhiên liệu hóa thạch.
Như than, dầu khí.
Các nguồn năng lượng mới như điện gió.
mặt trời, thủy điện nhỏ, sinh khối.
Và các vấn đề ảnh hưởng.
Đến môi trường của quá trình phát triển năng lượng.
Tuy nhiên có thể thấy.
Lĩnh vực năng lượng tái tạo chỉ mới bắt đầu.
Trở nên phổ biến trong hơn chục năm trở lại đây.
Do vậy, việc đào tạo.
Lĩnh vực này cũng còn hết sức mới mẻ.
Điều đó đưa ra những khó khăn không nhỏ.
Cho đội ngũ giảng viên của trường Đại học Điện lực.
Mở cái chương trình gần như đầu tiên.
Thì gần như là cái.
Tham khảo khi xây dựng chương trình.
Thì có một chút khó khăn.
Tại vì nó là trường đầu tiên.
Thì mình gần như là trong trường.
Các chuyên gia thì tham khảo.
Gần như toàn bộ các chuyên gia.
Tham khảo các cái khung chương trình.
Như cái giáo trình.
Từ các trường nổi tiếng trên thế giới.
Chủ yếu như Đức, Mỹ, Anh.
Vì nó là.
Quá trình giảng dạy.
Thì cái tài liệu tham khảo ấy.
Thì hiện nay nó vẫn đa phần là tiếng Anh.
Thì nó cũng có những cái khó khăn.
Đối với sinh viên.
Nhưng mà nhìn theo cái góc thuận lợi.
Thì đối với sinh viên.
Ngành năng lượng tái tạo.
Lại mở ra một cơ hội thuận lợi.
Tại vì vì cái tài liệu tham khảo.
Đa phần là tiếng Anh.
Thì bắt buộc các bạn phải học tiếng Anh.
Nâng cao cái năng lực tiếng Anh.
Thực tế để đáp ứng nhu cầu học tập.
Cũng như là phục vụ.
Cái công việc sau này.
Để có thể đạt được mục tiêu phát triển.
Năng lượng tái tạo ở nước ta hiệu quả.
Và như kỳ vọng đã đặt ra.
Cùng với bài toán nội địa hóa.
Các trang thiết bị.
Thu hút đầu tư.
Thì việc đào tạo nguồn nhân lực.
Về năng lượng tái tạo.
Cũng cần được tập trung cao.
Bởi ở thời điểm hiện tại.
Để tìm ra được những chuyên gia.
Về năng lượng tái tạo.
Như điện gió, điện rác, điện sinh khối.
Là rất hiếm.
Thời gian tới.
Kế hoạch phát triển năng lượng tái tạo.
Phải đi kèm với kế hoạch.
Đào tạo nguồn nhân lực.
Để không bị phụ thuộc.
Vào nhân lực nước ngoài.
Đồng thời cũng cần phải có thêm.
Nhiều cơ chế.
Khuyến khích hỗ trợ.
Các tổ chức nghiên cứu.
Phát triển công nghệ hiện đại.
Về năng lượng tái tạo.
Đầu tư nội địa hóa.
Tự chế tạo được các vật tư.
Thiết bị chủ yếu.
Để sản xuất điện.
Từ năng lượng tái tạo.
Mới có thể giảm giá thành.
Sản xuất điện.
Cho các nhà đầu.